Sau gần 3 tiếng truy bắt nóng, Công an tỉnh Ninh Thuận đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Văn Tân.
Sinh năm 1995 ở huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án là mẹ và bà nội của nghi phạm.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 40 phút sáng cùng ngày, nhiều người dân địa phương nghe tiếng kêu la trong nhà Tân.
Khi một số người chạy đến mở cửa để giải cứu nạn nhân bên trong.
Thì phát hiện mẹ ruột của Tân là bà Nguyễn Thị Phượng, 45 tuổi.
Và bà nội là Nguyễn Thị Tẹt, 81 tuổi, đã tử vong.
Trên người có nhiều vết thương do bị chém bằng dao.
Được biết vào tối ngày 1 tháng 5, công an xã Nhân Sơn phát hiện Tân không mặc gì.
đi lại trên đường quốc lộ 27 nên đã dẫn giải Tân về nhà.
Thì đến rạng sáng ngày 2 tháng 5, đối tượng này đã gây ra án mạng kinh hoàng trên.